Chuyên ngành tim mạch được đánh giá là một trong năm chuyên ngành cốt lõi của ngành y tế nước ta.
Do đó, đề án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành tim mạch đã ra đời và ngày càng thể hiện được hiệu quả rõ rệt.
Nhờ nhiều ứng dụng về công nghệ thông tin hiện đại mang lại lợi ích cho người dân.
Trong những năm qua, với vai trò là bệnh viện hạt nhân của Bộ Y tế, Bệnh viện Tim Hà Nội đã hỗ trợ.
Về nhân lực, trang thiết bị và những ứng dụng công nghệ thông tin cho các bệnh viện vệ tinh của mình.
Thực tế cho thấy những ứng dụng công nghệ thông tin đã hỗ trợ đắc lực cho công tác tập huấn chuyên môn.
Chỉ đạo can thiệp phẫu thuật từ xa cho các bác sĩ chuyên ngành tim mạch ở tuyến dưới.
Giúp kịp thời cứu chữa, điều trị cho nhiều bệnh nhân tim mạch.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Tim Hà Nội dự kiến sẽ đầu tư hệ thống phần mềm quản lý thông tin.
Chuyển tuyến, ứng dụng những phần mềm mới, bảo đảm kết nối và chất lượng đường truyền dữ liệu.
Giữa bệnh viện hạt nhân và các bệnh viện vệ tinh, giúp phát huy hơn nữa hiệu quả của đề án bệnh viện vệ tinh.
Và nâng cao chất lượng dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh tại các cơ sở y tế tuyến dưới.